Khi giai đoạn bùng phát dịch bệnh qua đi, nhiều quốc gia trên thế giới đang chuyển dần sang giai đoạn.
Chung sống an toàn với dịch Covid-19. Việc ứng dụng công nghệ trên điện thoại thông minh để có thể.
Truy vết những người nghi nhiễm COVID-19 đã và đang được triển khai tại nhiều nước trên thế giới.
Và tại Việt Nam, một ứng dụng như vậy cũng vừa được ra mắt với tên gọi là Bluezone.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế khuyến cáo người dân nên sử dụng ứng dụng này.
Để cùng chung tay bảo vệ cộng đồng.
Những chiếc điện thoại thông minh có cài đặt ứng dụng Bluezone trong phạm vi 2 mét.
Có thể tự động trao đổi thông tin với nhau thông qua Bluetooth, thông tin về thời điểm.
Khoảng thời gian tiếp xúc sẽ được tự động lưu trữ trên điện thoại.
Khi xác định một người nhiễm bệnh F, hệ thống sẽ tự động cảnh báo đến F1 và các F tiếp theo.
Đồng thời khuyến cáo người sử dụng liên hệ đến các cơ quan y tế để được hướng dẫn và trợ giúp kịp thời.
Khi mà có nguy cơ thì cái người dùng ứng dụng Bluezone được ứng dụng cảnh báo lên trên màn hình là.
Bạn có nguy cơ bị lây nhiễm từ một người nhiễm bệnh thì khi đó là cái người đó là có thể nhập các cái thông tin cá nhân.
Của cái người nghi nhiễm vào ứng dụng để chuyển đến các cái cơ quan y tế hay là cơ quan CDC.
Mỗi một ca nhiễm diễn ra thì như hiện nay chúng ta có khi có những lúc cách ly 1.000 người.
Có lúc cách ly cả chục nghìn người, nó sẽ tạo ra một tâm lý rất là hoang mang.
Ứng dụng này nó sẽ hỗ trợ cho giải quyết tốt việc đó.
Khi có một người nhiễm thì lịch sử ở trên máy của người đó sẽ cho biết là người đó đã tiếp xúc với những ai.
Thế và vì như vậy thì có khi chúng ta chỉ cần phải cách ly F1 là vài chục người thôi.
Thay vì là hàng nghìn người hay là hàng chục nghìn người.
Với ứng dụng Bluezone, các thiết bị thông minh dùng hệ điều hành khác nhau vẫn có thể giao tiếp được với nhau.
Bluezone được xây dựng trên nền tảng mã nguồn mở để bảo đảm tính minh bạch và đóng góp cho cộng đồng trong việc chống dịch.
Đây cũng là một bước thay đổi đột phá trong tư duy làm ứng dụng phục vụ cộng đồng.
Các ứng dụng Việt Nam là hết sức tôn trọng cái quyền riêng tư và dữ liệu của người dùng.
Tất cả những cái dữ liệu, những cái ứng dụng từ những cái app mà chính thức mà do ban chỉ đạo bảo trợ.
Thì nếu có thu thập dữ liệu người dùng thì dữ liệu người dùng là được bảo vệ bởi cơ quan chức năng có thẩm quyền của Việt Nam của chúng ta.
Và người dùng hoàn toàn có thể yên tâm vào điều đó. Đấy là cái thứ nhất.
Và cái thứ hai là chúng ta phải kết hợp nhiều cái phương pháp tiếp cận khác nhau.
Và với cái ứng dụng Bluezone ra mắt hôm nay thì dữ liệu là được lưu ở máy của người dùng.
Và chỉ khi nào mà người dùng mà trở thành một ca dương tính, tức là trở thành F0.
Thì mới có trách nhiệm là chia sẻ cái thông tin đấy với cơ quan chức năng.
Theo ước tính, để giải pháp này phát huy hiệu quả trong việc cảnh báo sớm người nghi nhiễm covid mười chín.
Sẽ cần khoảng 30 triệu người Việt Nam cài đặt ứng dụng Bluezone.
Mỗi người chỉ cần cài đặt Bluezone cho ba người khác.
Thì trong khoảng 3 tuần, toàn bộ smartphone tại Việt Nam sẽ đều sử dụng ứng dụng này.
Khi đó, tất cả cộng đồng sẽ cùng được bảo vệ.